Tại thành phố Hồ Chí Minh, sáng nay, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Đã đến thăm và chúc Tết kỹ sư công nhân đang thi công tại công trường xây dựng tuyến metro số 1 Bến Thành, Suối Tiên.
Đến thăm công trường thi công dự án tuyến metro số 1 của tp hcm, Bến Thành, Suối Tiên.
Đồng chí Trương Thị Mai đã biểu dương và đánh giá cao vai trò, sự lao động nhiệt tình của những kỹ sư công nhân đang trực tiếp thi công.
Những người đóng góp phần quyết định vào sự thành công của dự án.
Nhân dịp này, đồng chí Trương Thị Mai đã trao 50 phần quà Tết, mỗi phần quà trị giá 1,3 triệu đồng.
Đến anh em công nhân có hoàn cảnh khó khăn đang ngày đêm lao động để hoàn thành kịp tiến độ công trình.
Tuyến metro số 1 Bến Thành Suối Tiên là một trong 8 tuyến metro trong quy hoạch của thành phố Hồ Chí Minh.
Dự án gồm 4 gói thầu chính sử dụng vốn vay ODA của Nhật Bản.
Với tổng số lượng kỹ sư đang tham gia thi công lên tới 2.000 người.
Và đến nay, tổng khối lượng thi công của dự án đã đạt 48.